Quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, dưới tác động của vùng hội tụ gió trên cao di chuyển từ khu vực Thượng Lào sang.
Đêm qua hầu hết khu vực Tây Bắc Bắc Bộ đều đã có mưa.
Dự báo trong ngày hôm nay, vùng hội tụ gió này sẽ di chuyển dần từ Tây sang Đông.
Vì thế trong sáng nay, khu vực Lào Cai, Yên Bái và Sơn La sẽ có mưa.
Sau đó đến trưa và chiều thì vùng mưa sẽ tiếp tục lan rộng sang khu vực các tỉnh Hà Giang.
Tuyên Quang, Vĩnh Phúc, Phú Thọ và Hòa Bình.
Đáng lưu ý là hoạt động của vùng hội tụ gió thường gây ra sự bất ổn định lớn.
Nên có thể kèm theo rông sét, thậm chí là mưa đá và gió giật mạnh.
Vì thế người dân cần hết sức lưu ý.
Khu vực còn lại của Bắc Bộ, trong đó có thủ đô Hà Nội.
Trong ngày hôm nay tiếp tục chịu ảnh hưởng của hoàn lưu khối không khí lạnh suy yếu.
Vì thế trời vẫn nhiều mây, có mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù trộn lẫn.
Càng về chiều, mưa càng nặng hạt.
Không chỉ gây mưa cho các tỉnh thành miền Bắc, vùng hội tụ gió trên cao được dự báo.
Cũng sẽ tác động tới cả các tỉnh phía Bắc miền Trung, khu vực từ Thanh Hóa cho tới Hà Tĩnh.
Vì thế ngoài mưa nhỏ, mưa phùn, đến trưa và chiều khu vực này còn có mưa rông.
Nên người dân cũng cần đề phòng khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật.
Do có mưa nên nhiệt độ ở khu vực Bắc Trung Bộ tiếp tục duy trì trong khoảng từ 23 đến 25 độ.
Trong khi đó ở các tỉnh từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế trời không mưa, có nắng về trưa và chiều.
Vì thế nhiệt độ cao nhất trong ngày hôm nay giao động từ 28 đến 30 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng cho tới Bình Thuận vẫn duy trì tiết trời nắng sớm với nhiệt độ là từ 31 đến 33 độ.
Lui xuống Tây Nguyên và Nam Bộ, hôm nay thời tiết vẫn là đặc trưng của mùa khô, trời phổ biến không mưa và có nắng nhiều vào ban ngày.
Tại khu vực Tây Nguyên, nhiệt độ cao nhất vẫn phổ biến ở mức từ 31 đến 33 độ.
Riêng ở Ayunpa, Gia Lai hay Cát Tiên của Lâm Đồng, nhiệt độ ban trưa có thể đạt ngưỡng 34 độ.
Còn đối với khu vực Nam Bộ, nắng nóng vẫn xuất hiện diện rộng ở miền Đông với mức nhiệt trưa chiều phổ biến ở ngưỡng từ 35 đến 37 độ.
Trong khi đó ở miền Tây Nam Bộ, nhiệt độ giao động ở mức từ 34 đến 35 độ.
Trên biển trong ngày và đêm nay, thời tiết trên các vùng biển khá ổn định.
Khắp nơi đều chỉ có gió yếu thấp dưới mức cấp 4 nên sóng biển thấp, biển êm.
Không nơi nào xuất hiện mưa rông nên tầm nhìn xa trên các khu vực đều trên 10 km.
Thời tiết nhìn chung tiếp tục thuận lợi cho việc ra khơi bám biển của bà con ngư dân.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.